Tổ chức Y tế Thế giới WHO chuẩn bị ra mắt một nền tảng toàn cầu để chia sẻ kiến thức.
Dữ liệu và sở hữu trí tuệ, tổng hợp từ những nghiên cứu y tế hiện có để giúp các nước chống lại COVID.
Tổng giám đốc WHO Tedros Ghebreyesus cho biết nền tảng mới này giống như kho thông tin mở về COVID-19.
Và sẽ được cập nhật liên tục. Ý tưởng này bắt nguồn từ đề xuất của Tổng thống Costa Rica về việc. As countries emerge from the lockdown
Thiết lập một cơ sở dữ liệu về vaccine, thuốc men và các công cụ khác để chống lại COVID-19.
Who tin rằng nền tảng mở này sẽ giúp các quốc gia bị ảnh hưởng nặng bởi dịch COVID-19 sớm tiếp cận.
Được những bài học từ các vùng đã chống dịch thành công để sớm ngăn chặn được sự lây lan của virus SARS-CoV-2.